Tiếp tục với diễn biến COVID-19 tại Trung Quốc.
Trong một động thái không khoan nhượng trước biến thể Omicron, thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Bắt đầu từ ngày 3 tháng 5, tiếp tục xét nghiệm hàng loạt COVID-19 trong 3 ngày liên tiếp.
Và siết chặt thêm các hạn chế với quyết tâm chặn đứng sự lây lan của dịch bệnh sau đợt nghỉ lễ.
Cụ thể, theo thông báo của chính quyền thành phố, Bắc Kinh sẽ tiến hành 3 đợt xét nghiệm hàng loạt khác.
Đối với khoảng 20 triệu dân tại 11 quận và khu phát triển kinh tế công nghệ Bắc Kinh trong 3 ngày.
Bắt đầu từ ngày 3 tháng 5.
Ông Lý Ngang, người phát ngôn của Ủy ban Y tế thành phố khẳng định.
Từ ngày 25 tháng 4, thành phố đã thực hiện nhiều đợt sàng lọc acid nucleic, phát huy vai trò quan trọng.
Trong việc phát hiện rủi ro, kiểm soát nguy cơ, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Tính đến 15 giờ ngày 2 tháng 5, Bắc Kinh đã báo cáo 50 trường hợp dương tính trong 24 giờ qua.
Trong đó, 5 ca được phát hiện qua xét nghiệm.
Theo cơ quan y tế, từ ngày 22 tháng 4, Bắc Kinh đã ghi nhận tổng cộng 400 trường hợp mắc COVID-19.
Ở 14 trên 16 quận, trong đó nhiều nhất là Triều Dương, quận lớn nhất và cũng là nơi có nhiều cơ quan đại diện nước ngoài.
Với 156 trường hợp.
Cùng với xét nghiệm, Bắc Kinh tiếp tục thắt chặt các biện pháp kiểm soát trong kỳ nghỉ lễ mùng 1 tháng 5.
Cục Quản lý Di tích Văn hóa thành phố trong một thông báo vào ngày 2 tháng 5 đã yêu cầu.
Tất cả các phòng triển lãm.
Trong nhà của các viện bảo tàng đóng cửa ngay lập tức nhằm ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm các cụm bệnh.
Cố cung ngay sau đó cho biết sẽ đóng cửa tất cả các phòng triển lãm trong nhà theo yêu cầu chống dịch của thủ đô.
Trung tâm thể thao dưới nước Thủy Lập Phương cũng thông báo đóng cửa.
Trong đó có các chuyến tham quan trải nghiệm Thế vận hội mùa đông mới khai trương.
Trước đó, chính quyền Bắc Kinh đã yêu cầu người dân địa phương phải cung cấp xác nhận xét nghiệm âm tính.
Thực hiện trong vòng 7 ngày để vào các địa điểm công cộng và sử dụng hệ thống giao thông công cộng.
Bao gồm cả tàu điện ngầm và xe buýt bắt đầu từ ngày 5 tháng 5.
Ngoài Bắc Kinh, thời gian gần đây, hàng loạt các thành phố lớn của Trung Quốc như là Thượng Hải, Quảng Châu.
Thâm Quyến và Hàng Châu đều ban hành các hướng dẫn mới về xét nghiệm thường xuyên.
Và coi như là một biện pháp bổ sung để thực hiện chính sách Zero Covid năng động.
Nhằm cân bằng giữa phát triển kinh tế và chống dịch.
Các chuyên gia nước này gọi việc bình thường hóa xét nghiệm axit nucleic là một phương thức quá độ.
Trước khi có thể mở cửa hoàn toàn và tự do di chuyển trong tương lai.